Để mang đến niềm vui cho những ngày Tết, cho những nạn nhân chất độc da cam, những hộ dân nghèo.
Và cả những em học sinh dân tộc nội trú tỉnh Thanh Hóa. Hội đồng Dân tộc của Quốc hội đã phối hợp cùng báo Nhân dân.
Trao tặng 200 chiếc xe lăn và 100 chiếc xe đạp.
Đồng chí Cao Thị Xuân, Phó Chủ tịch Hội đồng Dân tộc Quốc hội và đồng chí Quế Đình Nguyên.
Phó Tổng biên tập báo Nhân dân đã tham dự lễ trao tặng.
Hiện nay toàn tỉnh Thanh Hóa có 11.000 hộ có nạn nhân da cam, 370 hộ có từ 3 đến 6 nạn nhân da cam.
Trong đó có 670 nạn nhân da cam bị liệt hai chân, mù hai mắt, 310 trẻ em bị bại não.
200 chiếc xe lăn của các nhà tài trợ đã được đoàn công tác trao tặng cho các nạn nhân da cam.
Hai huyện Hà Trung và Triệu Sơn.
Tại huyện vùng cao Bá Thước, một huyện 30A của Thanh Hóa, đoàn công tác đã trao tặng cho các hộ gia đình khó khăn.
Và các em học sinh dân tộc nội trú.
100 chiếc xe đạp từ tập đoàn Sunshine tài trợ.
Được nhận phần quà này, em cảm thấy rất là tự hào và hạnh phúc.
Em xin hứa sẽ học tập thật tốt để trở thành một người con có ích cho xã hội.
Và xứng đáng là người con của quê hương Bá Thước ạ.
Những cái món quà hôm nay chúng tôi đem đến cho các cháu là những món quà rất là thiết thực.
Để hỗ trợ phần nào cho các cháu bớt khó khăn.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ cố gắng đáp ứng những cái kêu gọi các nhà tài trợ.
Để làm sao đó cùng với Hội đồng dân tộc sẽ tặng những món quà rất là thiết thực.
Rất là ý nghĩa cho các cháu để các cháu làm sao đó giảm bớt khó khăn trong quá trình học tập.
Và phấn đấu hoàn thành tốt cái nhiệm vụ nhà trường cũng như là cho các cháu.
Để sau này học tập có điều kiện học tập tốt hơn.
Đoàn công tác cũng tặng 1,2 tấn gạo nếp cho các hộ dân tộc Mường gặp hoàn cảnh khó khăn.
Tại xã Thiết Ống, huyện Bá Thước để ăn Tết.
Đây là những món quà ý nghĩa và thiết thực đối với bà con để đón một Tết vui đủ đầy.